Thêm một vụ tai nạn liên hoàn giữa một loạt xe ô tô vừa xảy ra trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn quận 12, thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày 20 tháng 7.
Chỉ trong một thời gian ngắn, trên đoạn quốc lộ qua địa bàn quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã liên tục xảy ra các vụ tai nạn liên hoàn khiến điểm đen tai nạn giao thông này ngày càng thêm phức tạp.
Vụ tai nạn liên hoàn xảy ra vào khoảng sau 15 giờ ngày 20 tháng 7. Một xe container lưu thông trên quốc lộ 1 hướng từ ngã tư An Sương về Suối Tiên. Khi vừa đổ dốc cầu vượt Tân Thới Hiệp, quận 12 thì bất ngờ lạc tay lái đâm vào xe tải đang chạy cùng chiều phía trước.
Cú va chạm mạnh khiến xe tải lao tới đâm vào đuôi xe tải khác và tiếp nối chuỗi tông xe giữa 6 ô tô. Vụ tai nạn làm các xe bị hư hỏng nặng, rất may không có thương vong về người. Tuy nhiên, giao thông qua khu vực đã bị ùn tắc kéo dài.
Vụ tai nạn đã xảy ra trên địa phận thôn Cao Quán, xã Hồng Tiến, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên do va chạm giữa xe mô tô và xe đạp. Xe mô tô do anh Phạm Văn Khải, 21 tuổi, trú tại xã Tây Tiến, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình điều khiển, đã va chạm với xe đạp do ông Nguyễn Văn Cốc, 65 tuổi, trú tại thôn Cao Quán, xã Hồng Tiến, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên điều khiển.
Hậu quả ông Cốc tử vong tại chỗ, anh Khải bị thương được đưa đi cấp cứu, xe máy vỡ nát phần đầu. Hiện vụ việc.
Đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Mới đây, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn video ghi lại cảnh một người đàn ông điều khiển xe máy đi lạng lách đánh võng trên đường, bất chấp việc dòng xe hướng đi ngược lại có cả xe buýt, xe bồn cỡ lớn, gây mất an toàn giao thông cũng như gây nguy hiểm cho người khác.
Sự việc xảy ra tại dốc Kẽm đoạn qua địa phận huyện Kỳ Sơn, Hòa Bình, được camera hành trình của một ô tô ghi lại.
Nhiều ý kiến cho rằng người đàn ông này đã điều khiển xe trong tình trạng say rượu.
Theo Điều 6 Nghị định số 100 của Chính phủ, xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông, hành vi điều khiển xe máy khi có nồng độ cồn trong cơ thể sẽ bị xử phạt từ 2 đến 8 triệu đồng và áp dụng hình phạt bổ sung là tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 10 đến 24 tháng tùy mức độ nồng độ cồn trong cơ thể.